Của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1, dự án được ký tại hội nghị cấp cao APEC năm 2006 tại Việt Nam, đi vào hoạt động vào tháng 6 năm 2018, sớm hơn 6 tháng so với kế hoạch, cũng như cam kết bảo đảm an toàn, chất lượng cho nhà máy của lãnh đạo tập đoàn.
Thủ tướng cũng hoan nghênh tập đoàn có mong muốn thành lập liên doanh với Tập đoàn Điện lực Việt Nam để đầu tư vào các dự án nhà máy điện khác theo hình thức BOT.
Tuy nhiên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt lưu ý, việc xây dựng và vận hành nhà máy nhiệt điện ở Việt Nam phải hết sức quan tâm tới vấn đề xử lý cho bụi để bảo vệ môi trường.
Theo đó, tập đoàn phải có các giải pháp để các nhà máy nhiệt điện không làm ảnh hưởng đến du lịch biển ở tỉnh Bình Thuận, cũng như các vùng nuôi trồng thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó, tập đoàn cần có giải pháp sử dụng xỉ từ các nhà máy nhiệt điện để làm nền đường hoặc vật liệu xây dựng.
Cùng ngày, Thủ tướng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp nặng Mitsubishi Omiya Hideaki.
Đánh giá cao tập đoàn đang đầu tư có hiệu quả vào một số dự án công nghệ cao ở Việt Nam, trong đó có nhà máy sản xuất linh kiện máy bay ở Hà Nội.
Thủ tướng cho rằng nếu như trước đây các thiết bị cánh của máy bay Boeing được sản xuất ở Việt Nam phải mang về Nhật Bản kiểm tra rồi mới xuất khẩu sang Mỹ.
Thì nay toàn bộ các sản phẩm, trong đó có cả cánh của máy bay Boeing 777.
Được sản xuất ở Việt Nam có thể xuất khẩu thẳng sang Mỹ.
Từ thành công này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Mitsubishi mở rộng đầu tư các dự án công nghệ cao ở Việt Nam.
Cũng như mở rộng việc đào tạo, nhất là kỹ thuật viên và kỹ sư từ những sinh viên tài năng của Việt Nam.
Hiện tại, Mitsubishi đang cấp một số học bổng cho các sinh viên ưu tú Việt Nam sang học 5 năm đại học ở Nhật Bản rồi đưa trở về Việt Nam làm việc.
Trong phiên họp sáng ngày 10 tháng 11, sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án Luật Quốc phòng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tờ trình dự án luật quốc phòng sửa đổi do Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch trình bày cho thấy.
Sau hơn 10 năm thực hiện luật quốc phòng đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Góp phần giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ và an ninh quốc gia.
Tuy nhiên, một số nội dung của Luật Quốc phòng năm 2005 đã bộc lộ nhiều bất cập, vướng mắc.
Không còn phù hợp với yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Vì vậy, hầu hết các ý kiến đại biểu tại báo cáo thẩm tra đều nhất trí với sự cần thiết phải sửa đổi luật quốc phòng.
Và đề nghị thống nhất quan điểm sửa đổi luật chỉ quy định những vấn đề cơ bản, những nguyên tắc chung về quốc phòng.
Còn những nội dung đã được các luật về lĩnh vực quốc phòng điều chỉnh hoặc dự kiến sẽ nâng thành luật.
Thì không quy định quá cụ thể để tránh trồng chéo.
Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí với đa số ý kiến nêu trên.
Tuy nhiên, cũng đề nghị cần bám sát quan điểm sửa đổi luật và nghiên cứu những nội dung có liên quan đến lĩnh vực quốc phòng.
Để bảo đảm tính khả thi, bao quát của dự án luật.
Mới đây, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà và động viên đồng bào bị thiệt hại.
Do thiên tai lũ lụt tại tỉnh Quảng Nam.
Tại huyện Đại Lộc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã thăm.
Trao tặng quà động viên hai gia đình có người thân bị chết trong đợt mưa bão vừa qua.
Ở xã Đại Nghĩa và thị trấn Ái Nghĩa.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước đã nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và huyện Đại Lộc.
Báo cáo về tình hình thiệt hại và khắc phục hậu quả do mưa bão gây ra tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước biểu dương những nỗ lực của chính quyền địa phương.
Và người dân trong công tác chủ động ứng cứu, sơ tán di rời dân.
Và triển khai khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch nước lưu ý tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục chủ động ứng phó với tình hình thiên tai bão lũ.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 100 phần quà.
Mỗi phần quà kèm 1 triệu đồng cho người dân bị thiệt hại ở huyện Đại Lộc.
Đồng thời trao cho lãnh đạo huyện Đại Lộc 200 triệu đồng.
Huyện Duy Xuyên 150 triệu đồng và cho tỉnh Quảng Nam 1 tỷ đồng.
Để giúp nhân dân khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra.
Dịp này, các nhà tài trợ đã trao tặng tỉnh Quảng Nam 30 ngôi nhà.
Mỗi nhà 50 triệu đồng cùng hàng trăm xuất quà cho người dân bị thiệt hại do mưa bão.
Đoàn cán bộ của Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh vừa đến thăm và hỗ trợ đồng bào xã đảo Tam Hải.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bị thiệt hại do bão số mười hai.
Và mưa lũ gây ra.
Đến thăm xã đảo Tam Hải, đại diện lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng cho 61 hộ dân.
Ở xã đảo Tam Hải bị thiệt hại về tài sản, mỗi hộ dân 1 triệu đồng.
Đồng thời hỗ trợ xây dựng lại nhà ở cho hai hộ gia đình bị lốc xoáy làm sập hoàn toàn.
Gồm bà Bùi Thị Hoa và ông Bùi Đãi cùng chú xã Tam Hải, mỗi hộ gia đình 40 triệu đồng.
Dịp này, đại diện lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã trao biển tượng trưng 1,5 tỷ đồng.
Cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam để gửi đến ủng hộ đồng bào.
Trong tỉnh bị thiệt hại do bão số 12 và mưa lũ gây ra.
Vừa qua tại Hải Phòng, Ban Thường vụ Thành đoàn Thanh niên thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức phát động ủng hộ đồng bào các tỉnh bị thiệt hại do cơn bão số 12 gây ra.
Trong những ngày qua, bão số 12 đã làm hơn 100 người thiệt mạng và mất tích.
Hàng nghìn đồng bào đang mất người thân, nhà cửa và tài sản.
Nhằm thể hiện tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ.
Ban Thường vụ Thành đoàn thành phố Hải Phòng đã kêu gọi toàn thể cán bộ, đoàn viên thanh niên.
Cùng chung tay góp sức, ủng hộ kinh phí, vận động các nguồn lực để động viên bà con vượt qua khó khăn.
Chương trình là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực, kịp thời nhằm giúp đỡ người dân trong hoàn cảnh khó khăn.
Với sức trẻ và tinh thần sung kích tình nguyện, thanh niên thành phố Hải Phòng.
Sẽ tiếp tục sát cánh với nhân dân các vùng bão lũ của các tỉnh miền Trung và Nam Trung Bộ.
Hưởng ứng cuộc vận động của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Công đoàn Điện lực Việt Nam.
Về hỗ trợ các tỉnh miền Trung bị thiệt hại do cơn bão số 10 gây ra.
Công đoàn Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã vận động cán bộ viên chức.
Lao động tham gia ủng hộ với số tiền là gần 2 tỷ đồng.
Cơn bão số 10 đã gây thiệt hại nặng nề cho nhân dân các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi cơn bão đổ bộ.
Công đoàn Điện lực Việt Nam và các cấp công đoàn ngành điện đã vận động đoàn viên.
Người lao động kịp thời khắc phục hậu quả hệ thống điện.
Và giúp đỡ nhân dân khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống.
Với sự vận động của tổng công ty.
Người lao động tham gia 13.447 tin nhắn qua tổng đài 14.
Với số tiền trị giá 269 triệu đồng.
Ủng hộ qua quỹ Tấm lòng vàng thuộc Tổng Liên đoàn 263 triệu đồng.
Đồng thời, tổng công ty đã hỗ trợ công nhân viên chức lao động.
Công ty Điện lực Hà Tĩnh hơn 1 tỷ đồng để khắc phục hậu quả lũ lụt.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa có công điện yêu cầu 4 công ty thủy điện.
Có các nhà máy trên địa bàn tỉnh tiếp tục vận hành đưa mực nước hồ.
Về mực nước cao nhất trước lũ.
Về chủ động ứng phó với đợt mưa lớn dự báo xảy ra trong những ngày tới.
Nhằm giảm lũ tối đa và tránh thiệt hại cho vùng hạ du sông Vu Gia, Thu Bồn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu công ty.
Thủy điện Sông Tranh, Công ty Thủy điện Sông Bung, Công ty Cổ phần Thủy điện A Vương.
Và công ty cổ phần thủy điện Đắc Mi tiếp tục tổ chức thực hiện vận hành.
Đưa mực nước hồ về cao trình mực nước cao nhất trước lũ.
Các nhà máy phải tiến hành xả lũ bao gồm chạy máy phát điện và xả tràn.
Với lượng nước xả phải lớn hơn mực nước đổ về hồ thủy điện.
Các chủ hộ thủy điện phải liên tục điều tiết, phấn đấu đến 19 giờ tối nay.
Ngày 10 tháng 11 phải đưa mực nước hồ đạt cao trình, đạt mực nước cao nhất trước lũ.
Trong quá trình vận hành, nếu trạm thủy văn Ái Nghĩa và Câu Lâu đạt mức báo động 2.
Thì chủ các hồ chứa vận hành xả lũ theo lưu lượng nước về hồ bao nhiêu, xả bấy nhiêu.
Và báo Ủy ban nhân dân tỉnh để chỉ đạo việc điều tiết lũ nhằm vừa bảo đảm an toàn hồ chứa.
và cuộc sống của người dân ở vùng hạ du.
ở phần tiếp theo của chương trình
chương trình của bộ y tế
Chương trình.
Chấn chỉnh tình trạng giao thông hỗn loạn tại vòng xoay Mỹ Thủy, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển thị trường vốn xanh tại Việt Nam.
Vòng xoay Mỹ Thủy, phường Cát Lái, quận 2 là một trong những điểm đen về tai nạn giao thông của thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng ngày lưu lượng phương tiện giao thông dày đặc nhưng trật tự giao thông ở đây lại rất phức tạp.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống cũng như là sinh hoạt của người dân.
Vòng xoay Mỹ Thủy, phường Cát Lái, quận 2 là nút giao của nhiều tuyến đường.
Là điểm giao cắt.
Giữa trục đường ra vào cảng Cát Lái, bến phà Cát Lái, đường Đồng Văn Cống, Nguyễn Thị Định.
Võ Chí Công và tuyến đường Vành Đai 2.
Hàng ngày, lưu lượng phương tiện giao thông dày đặc, nhưng trật tự giao thông ở đây lại rất phức tạp.
Thường xuyên xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Mỗi lần mà chạy ngang qua dòng xe Vị Thủy này, mỗi lần khách gọi là tụi em không dám chạy vô.
Tại vì xe container nó chạy ẩu quá, quá đông.
Với vướng mấy công trình rồi là chạy, mỗi lần chạy qua là kẹt có lúc 1-2 tiếng đồng hồ mới qua được.
Bởi vì tụi em chạy qua đây rất là sợ tai nạn.
Mong sao mà nhà nước và các ban lãnh đạo có phương hướng, phương án nào mà giải quyết được cái phương pháp này chứ gây tai nạn nhiều quá.
Với số lượng mỗi ngày từ 17.000 xe ngày đêm ra vào cảng Cát Lái, cao điểm lên đến 19.000 đến 21.000 xe.
Nhiều nhất là xe container, nên vòng xoay Mỹ Thủy thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông và chính quyền địa phương đã tập trung để điều tiết giao thông và triển khai nhiều biện pháp để hạn chế tốc độ.
Nhưng do chế tài xử phạt còn nhẹ nên chưa đủ sức để răn đe.
Giờ cao điểm, lượng xe rất đông, tôi và các anh giao thông điều tiết rất là vất vả.
Em mong muốn nhà nước là mở rộng đường ra để xe.
Cộ chạy thông thoáng hơn để không còn tình trạng kẹt xe nguy hiểm cho người dân.
Để giảm thiểu ùn tắc giao thông ở khu vực này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng để xây dựng cầu vượt và hầm chui qua vòng xoay Mỹ Thủy.
Nhưng do tiến độ thi công quá chậm cũng ảnh hưởng rất lớn đến trật tự giao thông và sinh hoạt của người dân trong khu vực.
Cảnh sát quận 2 cũng tích cực ngày đêm nhưng mà xe cộ quá nhiều, khối lượng quá nhiều.
Xe chạy hỗn.
Loạn gây tai nạn thường xuyên.
Rồi ở dưới cảng container, các anh ở dưới cảng á, bên cái len Honda.
Nhưng mà các anh ở cảng nó cho xe tải, xe công chạy làm trở ngại giao thông cho xe Honda.
Mong rằng với sự quan tâm của chính quyền thành phố, sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Tình trạng giao thông hỗn loạn tại vòng xoay Mỹ Thủy sẽ sớm được giải quyết, trật tự an toàn giao thông được lập lại.
Nâng cao năng lực và kỹ năng viết báo cho các nhà báo về môi trường, vừa qua tại An Giang.
Change phối hợp với tổ chức Green ID tổ chức chương trình tập huấn kỹ năng viết báo về biến đổi khí hậu và năng lượng.
Tại các buổi tập huấn, các nhà báo đã nghe ban tổ chức báo cáo về tình hình tác động biến đổi khí hậu ở Việt Nam nói chung.
Và chuyên đề về tác động của nhiệt điện than tới môi trường và sức khỏe cộng đồng tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, các chuyên gia còn đưa ra những giải pháp cho năng lượng tái tạo tại Việt Nam.
Theo đó, xác định tiềm năng, giá trị và giới thiệu các mô hình lắp đặt thành công tại cộng đồng.
Đặc biệt trong các buổi tập huấn, ban tổ chức đã đưa ra cách thức tìm kiếm và chọn đề tài liên quan đến biến đổi khí hậu.
Nhiệt điện than và năng lượng tái tạo, chia sẻ kỹ năng viết một bài báo môi trường hiệu quả.
Nhằm vận động tiếng nói cộng đồng vì công lý môi trường.
Những cách thức giải quyết những khó khăn để viết một bài báo môi trường thành công.
Thông qua lớp tập huấn này đã giúp nhiều nhà báo có cái nhìn bao quát.
Rõ nét hơn về bức tranh tác động môi trường của biến đổi khí hậu tại Việt Nam nói chung.
Và khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.
Theo đó cũng có nhiều đề tài mới mẻ về môi trường được bàn luận tới.
Nhân tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS tại Hà Nội, Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế.
Đã tổ chức buổi gặp gỡ báo chí báo cáo công tác phòng chống HIV 9 tháng đầu năm 2019.
Và định hướng nhiệm vụ.
Công tác trong thời gian tới. Tại buổi gặp mặt, những bài báo cáo về công tác phòng chống HIV/AIDS trong 9 tháng đầu năm.
Kết quả ban đầu của việc điều trị nghiện các chất dạng thuốc phiện bằng thuốc methadone.
Cũng như công tác mở rộng chi trả bảo hiểm y tế cho điều trị hivs đã được đưa ra.
Từ đó có những nhìn nhận đúng đắn và xây dựng được những chiến lược.
Hành động cụ thể trước mắt và lâu dài trong công tác phòng chống HIV/AIDS.
Tại Việt Nam trong 9.
Tháng đầu năm 2017, số ca mắc mới HIV là 6.883 trường hợp, số bệnh nhân S là 3.484 trường hợp.
Số ca HIV đã tử vong là 1.260 trường hợp.
Những con số trên tuy đã giảm đáng kể so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Nhưng ngành y tế và các bộ ban ngành liên quan cũng cần tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Về phòng chống HIV AIDS, bố trí kinh phí địa phương cho các hoạt động truyền thông.
Phòng chống HIV/AIDS.
Đồng thời cũng cần duy trì các biện pháp can thiệp giảm tác hại, tư vấn, giám sát.
Xét nghiệm HIV/AIDS trong cộng đồng, mở rộng điều trị ARV và có những chính sách bảo hiểm y tế hỗ trợ cho người nhiễm H.
Về việc triển khai thực hiện ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đến nay, các cơ sở y tế đã và đang tiếp tục cập nhật hoàn thiện phần mềm theo chuẩn quy định.
Bảo đảm dữ liệu trích xuất và kết nối giữa cơ sở khám chữa bệnh.
Với Bộ Y tế và các cơ quan bảo hiểm xã hội đạt kết quả cao nhất.
Hiện có trên 99% số cơ sở khám chữa bệnh đã kết nối liên thông dữ liệu với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để thực hiện giám định và thanh toán chi phí.
Bên cạnh đó, thông tư 39/2017 TT BIT được Bộ Y tế ban hành ngày 18 tháng 10 năm 2017.
Quy định gói dịch vụ y tế cơ bản cho tuyến y tế cơ sở.
Cụ thể, gói dịch vụ y tế cơ bản được xây dựng trên nguyên tắc tất cả mọi người dân đều có quyền được hưởng.
Và được bảo đảm để tiếp cận các dịch vụ chăm sóc sức khỏe một cách đầy đủ và có chất lượng.
Đây cũng là cơ sở bảo đảm tính minh bạch và tăng trách nhiệm giải trình trong cung ứng dịch vụ.
Và sử dụng quỹ bảo hiểm y tế của các cơ sở y tế.
Để đa dạng hóa các dịch vụ khám, chữa bệnh phù hợp nhu cầu của người dân.
Bộ Y tế đã ban hành thông tư số 16/2014 TT-BIT ngày 22 tháng 5 năm 2014.
Hướng dẫn thí điểm về bác sĩ gia đình và phòng khám bác sĩ gia đình.
Qua 3 năm triển khai thực hiện thông tư số 16, Bộ Y tế dự thảo sửa đổi thông tư.
Để phù hợp với tình hình mới, khắc phục những hạn chế tồn tại.
Bổ sung cơ chế thuận lợi hơn để nhân rộng, phát triển khám chữa bệnh y học gia đình.
Dự thảo thông tư cơ bản bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp.
Có căn cứ ban hành đầy đủ, phù hợp chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Nhất là quan tâm đến công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu, nâng cao chất lượng.
Mức độ hài lòng của người dân khi tiếp cận dịch vụ tại tuyến y tế cơ sở.
Tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa và Gia đình đã tổ chức lễ tổng kết.
Và trao giải cuộc thi ảnh cộng đồng chung tay chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi.
Trên mạng năm 2017.
Được phát động từ ngày 2 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 năm 2017.
Cuộc thi đã tiếp nhận và đăng tải hơn 5.000 tác phẩm.
Dự thi đến từ 53 tỉnh, thành phố trên cả nước, thu hút hơn 5 triệu người tiếp cận.
Ban tổ chức và Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình đã tổng kết.
Và trao giải cho 12 tập thể và 10 cá nhân đạt giải cuộc thi.
Trong đó giải nhất tập thể thuộc về Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Quảng Ninh.
Và giải nhất cá nhân được trao cho tác phẩm Chiều Thu Vẫn Sáng của tác giả Đỗ Văn Cư.
Cuộc thi ảnh đã tạo hiệu ứng xã hội tích cực, góp phần nâng cao nhận thức.
Và hành động của các cấp, các ngành và toàn xã hội trong việc thực hiện công tác chăm sóc.
Và phát huy vai trò của người cao tuổi.
Đây vừa là việc làm mang tính trách nhiệm, vừa là hành động đạo lý.
Kính lão trọng thọ của dân tộc Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Và hướng đến thu hút đầu tư toàn diện Hàn Quốc vào Việt Nam trong thời gian tới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Công nghệ Đào tạo Hàn Quốc đã.
Với VCCI tổ chức hội thảo công nghệ đào tạo Hàn Việt.
Thu hút đông đảo chuyên gia, doanh nghiệp trên nhiều lĩnh vực của cả hai nước.
Tại hội thảo, các đại diện phía Hàn Quốc đề xuất nhiều phương án hỗ trợ Việt Nam.
Trong đào tạo nhân lực. Theo đó sẽ hỗ trợ xây dựng các hình thức đào tạo như.
Hệ thống cấp nhà nước, phát triển mô hình platform phân tích quá trình người học.
Kết nối đào tạo ICT.
Hiện nay, xu hướng thúc đẩy hợp tác toàn cầu và hai nước nói riêng là sản phẩm công nghệ cao.
Thành tựu cách mạng 4.0.
Vì vậy, để quản lý và vận hành được các ứng dụng công nghệ cao.
Nguồn nhân lực phía Việt Nam phải được đào tạo mà Hàn Quốc áp dụng.
Như ứng dụng thực tế ảo, thực tế tăng cường và đào tạo nhân lực.
Nhằm hướng đến sự hợp tác toàn diện và đẩy mạnh giao thương hai nước trong thời gian tới.
Từ ngày 9 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11, tại công viên Lê Văn Tám, thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư tp hcm.
Phối hợp với Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Tp Hcm.
Ban Quản lý Khu Nông nghiệp Công nghệ cao Tp hcm và Hội Lương thực Thực phẩm Tp hcm.
Đã tổ chức hội trợ triển lãm nông nghiệp công nghệ cao và công nghiệp thực phẩm lần thứ 6 năm hai.
Hitech Ago 2017 có 300 gian hàng của 220 doanh nghiệp đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trên cả nước.
Ngoài khu vực hội chợ triển lãm các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Lương thực, thực phẩm tươi và thực phẩm chế biến.
Ngoài ra còn có 120 hồ triển lãm cá cảnh và 80 gian hàng của chợ nông nghiệp và thiết bị chế biến thực phẩm 2014.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp trong và ngoài nước giới thiệu công nghệ, sản phẩm với cộng đồng.
Cũng như mở rộng hợp tác tìm kiếm cơ hội kinh doanh.
Sự kiện này được tổ chức hàng năm với mục đích tạo ra cú hích thúc đẩy hỗ trợ doanh nghiệp đổi mới.
Sáng tạo, ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ, nâng cao năng suất lao động cũng như chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó, sự kiện được trông đợi sẽ góp phần quan trọng tăng sức cạnh tranh của thương hiệu Việt.
Trên thị trường nông sản và thực phẩm chế biến.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài đã tổ chức hội nghị đối thoại giữa doanh nghiệp kiều bào.
Với lãnh đạo Cục Hải quan và Cục Thuế thành phố.
Hiện nay có khoảng 1.000 doanh nghiệp có vốn của kiều bào ở nước ngoài đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng vốn điều lệ gần 40.000 tỷ đồng, hơn 120 dự án đầu tư khoảng 260 triệu đô la Mỹ.
Được phép hoạt động theo hình thức đầu tư nước ngoài.
Hội nghị lần này nhận được sự tham dự của gần 100 doanh nghiệp kiều bào.
Thuộc các lĩnh vực xuất nhập khẩu, sản xuất, thương mại, xây dựng, dịch vụ.
Đến từ nhiều quốc gia vùng lãnh thổ, cùng các sở ban ngành và đại diện.
Ban liên lạc kiều bào 24 quận huyện của thành phố.
Thông qua kết nối để giải quyết vướng mắc, khó khăn của các doanh nghiệp kiều bào.
Liên quan đến lĩnh vực thuế và hải quan. Với mong muốn sự đóng góp của kiều bào.
Với thành phố ngày càng tích cực và hiệu quả hơn.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phối hợp với chương trình Cải cách Kinh tế vĩ mô.
Tăng trưởng xanh của Hợp tác Phát triển Việt Đức đã tổ chức hội nghị phát triển.
Thị trường vốn xanh tại Việt Nam với mong muốn ứng phó với những thách thức mới.
Định hình cho một tương lai xanh, nắm bắt những cơ hội mới và xu hướng mới.
Xây dựng phát triển thị trường chứng khoán phát triển bền vững.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và cập nhật các chính sách, công cụ, sản phẩm tài chính xanh.
Một số sản phẩm công cụ tài chính xanh có ý nghĩa quan trọng được giới thiệu.
Tiêu biểu như danh mục dự án xanh do Ngân hàng Nhà nước xây dựng.
Trái phiếu xanh chính quyền địa phương đầu tiên được phát hành thí điểm.
Đặc biệt là chỉ số phát triển bền vững VNSI tại Sở giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Đây là một trong những thành quả bước đầu của sự hợp tác giữa các đối tác Việt Nam.
Và các đối tác.
Phát triển, trong đó có sự đóng góp tích cực của GIS trong việc tư vấn sự hình thành.
Và phát triển khung pháp lý cho thị trường chứng khoán, hỗ trợ hình thành, phát triển sản phẩm mới.
Thì trong các cái sản phẩm tài chính xanh thì hiện nay chúng tôi đang ưu tiên cho cái việc phát triển các sản phẩm trái phiếu xanh.
Lý do vì sao? Bởi vì là khi mà các cái luồng vốn trong xã hội, trong dân cư mà được huy động.
Để phục vụ cho việc phát triển các dự án.
Xanh thì nó sẽ có cái đóng góp rất lớn trong cái việc mà duy trì cái sự phát triển ổn định và bền vững của xã hội.
Với cái sự hỗ trợ của GIZ thì chúng tôi cũng học hỏi rất được nhiều các cái kinh nghiệm quốc tế từ phía Đức.
Cũng như là phía các nước mà có những cái tiến bộ vượt bậc trong việc là ứng dụng và phát triển các cái sản phẩm tài chính xanh.
Đây là những cái kinh nghiệm rất quý báu cho thị trường Việt Nam trong quá trình áp dụng ban đầu những cái sản phẩm này.
Trong thời gian tới, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước mong muốn với sự ủng hộ phối hợp của các bộ, ngành.
Các đơn vị liên quan và sự hỗ trợ của GIS, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước có thể triển khai được một khuôn khổ định hướng.
Về tài chính xanh và các sản phẩm tài chính xanh cho các doanh nghiệp hoạt động trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Từ đó giúp thị trường vốn xanh phát triển bền vững.
Chương trình cải cách kinh tế vĩ mô, tăng trưởng xanh cũng cam kết sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác hơn nữa.
Trong việc thực thi chiến lược tăng trưởng xanh, chống biến đổi khí hậu và phát triển bền vững của Việt Nam.
Trong khuôn khổ tuần lễ văn hóa Campuchia tại Việt Nam, tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật.
Chào mừng 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Campuchia.
Trong khuôn khổ chương trình hợp tác văn hóa nghệ thuật giai đoạn 2012-2017, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Văn hóa và Nghệ thuật Vương quốc Campuchia đã tổ chức một chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Chào mừng 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đêm diễn đã nhận được sự quan tâm của đông đảo.
Người dân Việt Nam và người dân Campuchia đang sinh sống tại Việt Nam.
Những bài hát, điệu múa truyền thống trong đêm diễn do đoàn nghệ thuật Vương quốc Campuchia biểu diễn như.
Múa quạt, múa mũ cói pam, đàn hát, vũ kịch Machanu và các bài hát truyền thống khác.
Đây là dịp để nhân dân Việt Nam hiểu biết hơn nữa về đất nước, con người Campuchia.
Đồng thời góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa nhân dân hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Vừa qua tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra lễ khai mạc Hội sách mùa thu năm 2000.
Thu hút sự quan tâm của hàng nghìn độc giả yêu sách thủ đô.
Hội sách mùa thu là một trong hai hội sách tổ chức thường niên do ba nhà xuất bản.
Trẻ, phụ nữ và kim đồng cùng thực hiện.
Cả hai hội sách, hội sách mùa xuân và hội sách mùa thu đều diễn ra tại Bảo tàng Phụ nữ.
Trở thành một điểm hẹn, một không gian văn hóa thú vị cho những người yêu sách thủ đô.
Hội sách cũng là nơi các tác giả có cơ hội được gặp gỡ.
Chia sẻ và trao đổi cùng các độc giả của mình chung quanh những vấn đề đặt ra trong tác phẩm. Hội sách thì không quá lớn nhưng mà nó là một cơ hội để những người yêu sách có thể kết nối được cùng với nhau và cùng chia sẻ những cái ý tưởng. Và khi mà
Và được kết nối bởi hai nền văn hóa thì có thể là một cánh cửa để chúng ta đi sâu hơn vào câu chuyện hội nhập. Với chủ đề Hội nhập, những cuốn sách cùng bạn ra biển lớn.
Hội sách giới thiệu tới bạn đọc các cuốn sách trang bị kiến thức thời hội nhập như.
Sách học ngoại ngữ, sách song ngữ, sách kỹ năng mềm, sách kinh tế.
Ngoài ra, các nhà xuất bản cũng rất chú trọng đến mảng sách về văn hóa, văn học hay lịch sử Việt Nam.
Cùng với đó, các buổi gặp gỡ, trò chuyện thú vị cùng các tác giả.
chuyên gia và các nhân vật nổi tiếng trên nhiều lĩnh vực cũng sẽ được tổ chức trong khuôn khổ hội sách. Chúng tôi đặc biệt tập trung giới thiệu vào mảng sách văn học, văn hóa và lịch sử nước nhà với mong muốn chúng ta hiểu chính chúng ta, đó sẽ là cái nền tảng tốt nhất để chúng ta hội nhập ra thế giới. Hội

với mong muốn chúng ta hiểu chính chúng ta đó sẽ là cái nền tảng tốt nhất để chúng ta hụt nhập ra thế giới

Qua dự luật có tên là đạo luật việc làm và cắt giảm thuế. Theo đó, đề xuất mức thuế đối.
hội sách mùa thu hai nghìn mười bảy diễn ra từ nay đến hết ngày mười hai tháng mười một
tại bảo tàng phụ nữ việt nam ba mươi sáu lý thường kiệt hà nội
Có thu nhập là 500.000 đô la Mỹ một năm và các cặp vợ chồng có thu nhập 1 triệu đô la Mỹ một năm.
Mức thuế 25% áp dụng cho các cặp vợ chồng có thu nhập 90.000 đô la Mỹ một năm trở lên.
Và 35% đối với các cặp vợ chồng có thu nhập 260.000 đô la Mỹ một năm.
Dự kiến Hạ viện sẽ tiến hành bỏ phiếu về văn kiện này vào đầu tuần tới.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Các quốc gia trong liên minh này vẫn chưa nhất trí về việc sẽ triển khai thêm bao nhiêu.
Binh sĩ tới Afghanistan để hỗ trợ các lực lượng của nước này chống phiến quân Taliban.
Phát biểu sau cuộc hội đàm với 29 bộ trưởng quốc phòng các nước thành viên NATO ở thủ đô.
Bruxelles của Bỉ, ông Jens Stoltenberg cho biết NATO hiện vẫn đang trong quá trình tăng quân.
Song vẫn chưa hoàn tất và chưa rõ có bao nhiêu quốc gia sẽ đóng quân.
Trước đó trong tuần này, NATO cho biết liên minh này muốn cử thêm khoảng 3.000 binh sĩ.
Tới Afghanistan, nâng tổng số binh sĩ NATO ở quốc gia này lên gần 16.
Các binh sĩ được bổ sung chủ yếu là của Mỹ sẽ giúp huấn luyện và cố vấn các lực lượng Afghanistan.
Trong việc chống lại Taliban và tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong báo cáo đánh giá triển vọng kinh tế châu Âu mùa thu vừa được Ủy ban châu EC công bố.
Cơ quan này đã bày tỏ sự lạc quan về đà tăng trưởng kinh tế của khu vực đồng tiền chung châu Âu trong năm nay.
Tuy nhiên, EC lại hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Anh do nguy cơ bất ổn liên quan tới việc nước này rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Theo dự báo của EC, kinh tế 19 nước Eurozone sẽ tăng trưởng 2,2% trong cả năm nay.
Con số này cao hơn nhiều so với mức dự báo được đưa ra trước đó là 1,7% và xuất hiện chỉ ít ngày sau khi cơ quan thống kê EU. L'année 17 est en bonne voie, très bonne voie, parce
Eurostat công bố báo cáo lạc quan ngoài mong đợi về tăng trưởng GDP của khu vực trong quý 3 2017.
Tuy nhiên, EC vẫn cảnh báo rằng nhiều nguy cơ vẫn đang đe dọa nền kinh tế của châu Âu.
Bao gồm các cuộc đàm phán về Brexit giữa Anh và EU.
Cũng như những căng thẳng địa chính trị giữa Mỹ và Triều Tiên.
Cơ quan này quyết định hạ dự báo tăng trưởng kinh tế của Anh từ 1,8% xuống 1,5% trong năm 2019.
Và xuống mức 1,3% và 1,1% trong các năm 2018 và hai.